Những người tưởng như đã quen với các vụ án mạng cũng không khỏi đau xót.
Chúng tôi bước vào hiện trường thì cái ngay thì cái đi gia đình hay đi vào cái cửa sau, cửa bếp ở phía ngách bên trái của nhà. Thì cái hình ảnh chúng tôi rất là thương tâm đập vào mắt là ba bà cháu nằm chết ở trên nền bếp. Thế và một cháu Hưng nữa thì là chết trong buồng ngủ. Thực sự là một cảm giác là phẫn nộ. Tôi không nghĩ rằng có một đối tượng nào nó lại ra tay nó sát hại một lúc được 4 con người như thế.
Tính chất mức độ nghiêm trọng của vụ án khiến dư luận nhân dân vô cùng phẫn nộ.
Vì vậy, toàn bộ hệ thống chính trị tỉnh Quảng Ninh đã vào cuộc, cùng với sự hỗ trợ của Bộ Công an.
công tác khám nghiệm kéo dài suốt mười hai giờ liên tục bắt đầu từ lúc ba giờ chiều ngày hai mươi bốn tháng chín đến một giờ sáng ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn mười sáu

Và cái căn cứ để đánh giá một đối tượng là mình xác định khi khám nghiệm hiện trường, tôi xác định là có một cốc, một cái lon bia uống, một cái vỏ lon bia.
Mà ba ba bốn bà cháu là chắc chắn là không uống bia rồi.
Mà chị Thanh nữa lại không có đàn ông thì chắc là cũng không uống bia trong lúc ăn cơm.
Như vậy là ăn cơm chiều là phải có một lon bia, thì vậy một lon bia chỉ có một người thôi. Trong khi bộ phận khám nghiệm thận trọng, tỉ mỉ, thu lượm từng dấu vết tại hiện trường, các bộ phận nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Uông Bí đồng tiến hành các biện.
Giả soát, gọi hỏi tất cả các đối tượng hình sự, ma túy, đối tượng cộng cán trên địa bàn, các mối quan hệ với nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Đồng thời kiểm tra tất cả các cơ sở kinh doanh có điều kiện, cơ sở lưu trú, nhà trọ nhằm sang lọc thông tin về thủ phạm.
Trước khi chuyển về sinh sống với vợ hai ở Uông Bí, đối tượng từng sống với vợ cả ở Thủy Nguyên, Hải Phòng. Cái tên Doãn Trung Dũng cũng xuất hiện trong nội dung mà chị Vũ Thị Thanh trình bày với cơ quan điều tra.
Vào thời điểm phát hiện vụ án, chị Thanh với trạng thái thần kinh hỗn loạn, không làm chủ được bản thân và gần như không thể cung cấp thông tin gì.
Tổ công tác được phân công tiếp cận chị Thanh đã kiên trì nhiều giờ đồng hồ, động viên để chị bình tĩnh nhớ lại.
Theo lời chị Thanh, trước ngày xảy ra vụ án, cháu Hưng, con trai của chị.
Nhân trong vụ án có kể cho mẹ nghe về một bác đội mũ đeo khẩu trang đến nhà tìm mẹ.
Tôi thấy có một tí nó gần gợn thì cái cũng là cái giác quan của người làm án, thì tôi mới hỏi kỹ hơn.
Và thế chị có hỏi là cái người đến hỏi chị như thế là có giống ai không?
Thì chị có nhớ là bảo em có hỏi nó là thì nó bảo là giống cái bác cho chó nhà mình.
Thế lúc đó thì tôi hỏi ngay mà thế ai là người cho chó nhà mình?
Bảo là người cho chó này trước đây khoảng độ 2 tuần là có cái bác là họ.
Có nghĩa là cái đối tượng Doãn Trung Dũng ấy có mang xuống nhà cho hai con chó.
Thì tôi hỏi luôn mà liệu thằng Dũng này có thể gây án này không?
Thì chị bảo không, không thể được.
Bảo hỏi lý do tại sao, bởi vì đây là anh họ.
Vì là cái bà vợ của đối tượng này với lại cái chị Thanh này.
Là chị em họ với nhau nên chị loại trừ ngay.
Với gia đình bị hại, Doãn Trung Dũng không phải là đối tượng tình nghi.
Nhưng ban chuyên án thì không bỏ qua bất cứ chi tiết nào.
Dũng là một đối tượng nghiện, lại ham mê bài bạc trên địa bàn.
Nên hắn đã nằm trong diện rà soát ban đầu.
Tuy nhiên, sau vụ án xảy ra, hắn đã rời khỏi nhà khi biết tin lực lượng công an đang tiến hành ra soát các đối tượng có liên quan.
Kiểm tra các biện pháp kỹ thuật và các biện pháp trinh sát khác.
Thì đánh giá khoanh vùng lại là anh này đang trong vòng khoảng đấy là phát hiện vụ án được khoảng 24 tiếng.
Thì đã khoanh vùng lại và xác định nổi lên đối tượng nghi vấn nhất ở đây.
Đấy. Ngay lập tức ban chuyên án đã cho tổ chức khám xét.
Qua khám nhà đối tượng thì cơ quan điều tra giữa cái đánh giá ngay trong đêm đã thu được cái con dao.
Mà nó giấu trên cái bậc của cái bể nước, con dao đã được rửa sạch.
Và ngay trong đêm tối, chúng tôi đã chuyển con dao lên Viện Khoa học Hình sự trực tiếp giám định gen.
Và rất may mắn là đã tìm ra được ADN của bà Hát.
Rồi máu bà Hát dính trên con dao.
Thì đấy và cũng xác định được ngay đối tượng chính xác.
7 giờ sáng ngày 25 tháng 9, kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Dấu vết ADN thu được từ con dao trùng với mẫu máu của bà Hát, nạn nhân vụ án.
Ngay lập tức, cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố bị can đối với Doãn Trung Dũng.
Về hành vi giết người cướp tài sản.
Lệnh truy nã đối với Doãn Trung Dũng được phát đi trên toàn quốc.
Tất cả các mối quan hệ của hắn, các trinh sát đều đã hỏi thăm.
Công an toàn tỉnh Quảng Ninh vào cuộc.
Huy động 100% quân số kiểm soát các đối tượng ra vào địa bàn.
Công an thành phố Uông Bí tổng kiểm tra các nhà nghỉ, khách sạn.

Sáng ngày 15 tháng 9, qua nguồn tin từ người dân cấp báo về, Dũng xuất hiện ở khu vực bờ sông Uông gần nhà.
Ban chuyên án lập tức điều động hàng trăm chiến sĩ lùng sục khắp bờ sông bãi suối để tìm dấu vết nghi phạm.
Nhưng Doãn Trung Dũng đã biến mất.
Khi có thông tin là xuất hiện ở bờ sông thì phải nói là huy động một lúc.
Ngoài 200 cán bộ chiến sĩ thì phải nói là hàng trăm dân ngay trong đêm đốt đuốc cùng với lực lượng công an để đi truy tìm, truy bắt đối tượng.
Đánh giá về nhân thân lai lịch của Dũng, ban chuyên án nhận định nếu Dũng đã rời Quảng Ninh thì khả năng cao hắn sẽ về Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Nơi mà hắn đã có thời gian sinh sống.
Có nhiều anh em họ hàng.

Thu thập, nắm bắt từ nhiều nguồn tin khác nhau, quả đúng như dự đoán, các trinh sát đã nhận được tin báo.
Doãn Trung Dũng đã mò về Hải Phòng.
Lập tức trụ sở tác chiến của ban chuyên án được rời về đóng tại thành phố này.
Công an thành phố Hải Phòng cũng được chỉ đạo.
Vào cuộc, rà soát toàn bộ họ hàng người quen, anh em chiến hữu trong tù với Dũng.
Đồng thời đưa tất cả vào tầm ngắm, theo sát 24 trên 24 giờ.
Nó là một đối tượng đã có tiền án về ma túy và quan hệ rất phức tạp.
Và bản thân nó có nhiều mối quan hệ ở ngoài xã hội cũng như ở Thủy Nguyên là quê của nó.
Quê họ hàng xa nó nên là khi mà xác định nó trốn ở Thủy Nguyên là xác định việc về nhà, nó về nhà.
Đối tượng không có tiền, nó rất cướp, không có tiền.
Sự di chuyển của nó không như đối tượng khác, nó không ở nhà trọ, không ở khách sạn.
Đa phần nó đi theo mối quan hệ và nghiện thì thường nó chui rúc nhiều nơi.
Đấy, nên là nó cũng từ mà đặc biệt từ ngày.
Nó trốn, nó không có liên hệ về nhà mấy. Nên là cái thông tin nắm được của anh em mình rất khó khăn.
Sau 2 ngày phát lệnh truy nã, đến ngày thứ ba ban chuyên án đã xác định.
Doãn Trung Dũng đang trốn trong nhà người quen.
Ở một khu đông dân cư thuộc xã Tâm Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, không có ai bị bắt giữ làm con tin.
Ban chuyên án quyết định bố trí quân tiếp tục bí mật theo dõi mật phục.
Lúc này, tại Quảng Ninh để đánh lạc hướng đối tượng.
Ban chuyên án vẫn tiếp tục diễu võ dương oai để đối tượng nghĩ rằng.
Lực lượng công an đang triển khai truy bắt hắn ở địa bàn Quảng Ninh.

đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Biện pháp điều tra và các biện pháp hỏi cung thì đối tượng đã nhận tội. Đây là một đối tượng nghiện ma túy. Trước khi án thì đối tượng cũng đã sử dụng ma túy.
Nên có phần ảnh hưởng của ma túy, nhưng mà mục đích cuối cùng của đối tượng là.
Cướp tài sản, lấy tài sản của gia đình nhà bà bị hại.
Theo lời khai của Dũng tại cơ quan điều tra ngày 23 tháng 9 năm 2016.
Doãn Trung Dũng đến nhà chị Vũ Thị.
Với ý định xin tiền để sử dụng ma túy.
Do chị Thanh đi làm ca, ở nhà chỉ có bà Nguyễn Thị Hát.
mẹ đẻ của chị Thanh và ba cháu nhỏ.
Sau khi hỏi vay tiền không được vì có quan hệ họ hàng.
Nên bà Hát để Dũng ở lại ăn cơm và ngủ tại nhà.
Đến khoảng hơn 3 giờ, Dũng đã cầm dao vào phòng ngủ của cháu Hưng.
sinh năm 2007, con trai của chị Thanh.
Tại đây cháu Hưng và Hà đang nằm ngủ đã bị hắn dùng dao sát hại.
Sau đó Dũng đã kéo xác cháu Hà xuống gian bếp.
Sau khi bà Hát bế cháu Vũ Khánh Huyền sinh năm 2013 xuống nhà.
Phát hiện sự việc, Dũng đã dùng chay gỗ, dùng dao đâm vào người bà Hát.
Sau đó bóp cổ cháu Huyền.
Hậu quả cả bốn bà cháu bà Hát đều tử vong.
Sau khi về nhà tắm rửa, hắn cất giấu hung khí đi bán vàng.
Rồi cùng một số đối tượng khác.

Chơi đánh bài tại nhà.
Khi lực lượng công an cơ sở đến nhà thực hiện rà soát ban đầu.
Hắn đã vội vàng bỏ trốn.
Hồ sơ mô tả khu vực Dũng lẩn trốn là một khu đầm lầy ngập mặn.
Có nhiều cây cối, bụi rậm.
Khi vượt qua sông sang bờ bên kia thuộc huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Dũng lần mò vào nhà dân trộm cắp quần áo để mặc.
Và tìm đến nhà những người quen tìm sự giúp đỡ.
Quá trình lẩn trốn của Dũng khiến công tác.
Truy bắt của ban chuyên án gặp nhiều khó khăn.
Ngày 16 tháng 12 năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đưa ra xét xử bị cáo Doãn Trung Dũng.
Kẻ đã gây ra vụ thảm án tại phường Phương Nam.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến bốn bà cháu trong một gia đình tử vong.
Doãn Trung Dũng bị áp giải đến tòa trong bộ mặt hốc hác.
Miệng ngậm dụng cụ chống cắn lưỡi tự tử.
An ninh phiên tòa được thắt chặt.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Doãn Trung Dũng bị tuyên mức án tử hình.
Theo nhận định của hội đồng xét xử.
Đối tượng Dũng đã phạm tội man dợ.
Gây án tàn ác lên nhiều người.
Cần phải loại bỏ vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Khung hình phạt của một tội giết người nó kéo dài từ 25 đến 25 chung thân tử hình. Nhưng với hành vi của Doãn Trung Dũng thì không thể có hình phạt khác ngoài hình phạt tử hình.
Không thể có hình phạt khác.
Cho nên mức án viện sát đề nghị và tòa án tuyên hoàn toàn phù hợp nhau.
Và cái này cũng được tuyệt đại đa số, mà tôi không dám nói là tuyệt đại.
Có khi là 100% dư luận quần chúng nhân dân người ta ủng hộ.
Như vậy, dưới sự chỉ đạo kịp thời.
Quyết liệt của Bộ Công an, Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, công an các địa phương.
Đã điều tra và bắt giữ được thủ phạm Doãn Trung Dũng.
Quá trình truy tố xét xử kịp thời của các cơ quan viện kiểm sát.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã góp phần quan trọng vào công tác đấu tranh.
phòng chống tội phạm, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Kính thưa quý vị khán giả.
Quả thực trong quá trình thực hiện chương trình này.
Chúng tôi đã vô cùng ám ảnh và phẫn nộ bởi những hành vi tội ác mà Dũng gây ra.
Còn riêng đối với chị Vũ Thị Thanh, người mất mẹ, hai con nhỏ và cháu ruột.
Thì nỗi đau sẽ còn ám ảnh mãi.
Rõ ràng, tác hại của ma túy đá là quá khủng khiếp.
Nó đã biến Doãn Trung Dũng trở thành một con ác quỷ.
Và bản án tử hình là hình phạt thích đáng bởi những kẻ như hắn.
Cần phải sớm được loại bỏ khỏi đời sống xã hội.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được khép lại tại đây.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên ứng dụng ANTV Go.